Tại thành phố Hồ Chí Minh thì có rất nhiều con sông và tuyến kênh rạch bị ô nhiễm môi trường hết sức nghiêm trọng.
Mặc dù các cơ quan chức năng đã thực hiện nhiều biện pháp cải tạo, thế nhưng mà tình trạng ô nhiễm thì vẫn diễn ra.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Là một thành phố có hơn 2.000 con kênh rạch, nhưng đây đã trở thành nỗi ám ảnh của người dân.
Vì nước tại các con kênh này bị ô nhiễm trầm trọng với các chất thải rắn, làm ảnh hưởng đến đời sống của người dân.
Các nguồn nước thải từ khu dân cư, nước thải từ các cơ sở chế biến, các khu công nghiệp đổ thẳng vào lòng sông, hồ, kênh rạch.
Khiến dòng nước ở đây bị ô nhiễm chuyển thành màu đen kịt, đặc quánh, bốc mùi hôi thối cùng nhiều rác thải.
Khi mà nước lớn lên nó thấy là toàn là vỏ dừa không, do xã Bình Hưng, Bình Chánh ta không có quản lý, ta để thải ra từ hai mươi mấy căn hộ bên đó là sản xuất dừa, nên mỗi lần nó xả xuống dưới này là kẹt cống luôn.
Cái nắp nó đóng kín lại rồi, đâu có nước ra được, phải úng, phải ngập thôi.
Tôi mong muốn nó không sạch đẹp bây giờ, nó sạch đẹp mãi mãi về sau, để cho con cháu chúng ta có nghĩa là được hưởng những cái mà thành tựu của nhà nước chúng ta.
Đang đà phát triển với du lịch và.
Người dân cũng vậy, mình phải có ý thức không nên đổ rác bừa bãi xuống dòng sông, nó làm ô nhiễm và đồng thời nó ảnh hưởng tới văn minh đô thị.
Theo thống kê hiện nay có đến 70% đến 80% chiều dài các tuyến kênh trong nội thành bị ô nhiễm nặng.
Vấn đề ô nhiễm chủ yếu là ô nhiễm chất hữu cơ, cũng do bị ô nhiễm môi trường từ các con kênh rạch.
Hiện nay, thành phố Hồ Chí Minh đã có gần 30.000 người mắc bệnh sốt xuất huyết, trong đó có 3 người tử vong.